Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý cho đến thời điểm này. Công an tỉnh Sơn La vừa liên tiếp phát hiện và bắt giữ hai vụ mua bán trái phép chất ma túy với tang vật là một bánh heroin, hơn 12.000 viên ma túy tổng hợp và 1,5 kg nhựa thuốc phiện.
Sáng sớm ngày 8 tháng 7 tại khu vực xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La, lực lượng phối hợp đã phát hiện đối tượng Giàng A Hờ trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Với khoảng 12 viên ma túy tổng hợp, 1,5 kg nhựa thuốc phiện cùng một số phương tiện vật chứng có liên quan.
Trước đó vào chiều tối ngày 6 tháng 7 tại khu vực xã Mường Chùm, huyện Mường La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Cũng phối hợp với bộ đội biên phòng tỉnh và các đơn vị chức năng bắt quả tang Giàng A Cháu và vợ là Lầu Thị Dạ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin, hơn 60 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thị Hậu trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang Hậu đang mang ba gói ma túy có trọng lượng 64,5 gram để bán cho người nghiện.
Qua đấu tranh, Hậu khai nhận bản thân nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp.
Nên đã nhiều lần mua ma túy rồi bán lại kiếm lời.
Số ma túy mà cơ quan công an thu giữ là của một đối tượng chưa rõ lai lịch đưa Hậu đi giao cho người nghiện để lấy tiền công.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố 4 đối tượng.
Gồm Phạm Minh Cường, Nguyễn Văn Giáp cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk, Trần Vương Trọng Nghĩa chú tại tỉnh Đắk Nông.
Về tội cướp tài sản và Trương Công Việt, chú tại tỉnh Đắk Lắk về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng, Cường, Nghĩa và Giáp đã có tiền án và kết thân với nhau trong trại giam.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 14 tháng 10 năm 2022, Cường điều khiển xe ô tô chở Nghĩa và Giáp đột nhập vào nhà bà Lê Thị Thiệt.
Chồng là ông Vũ Văn Mỹ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Dù biết số tiền trên là tài sản do phạm tội mà có, nhưng Việt vẫn đem đi cất giấu giúp Cường.
Thông qua nguồn tin báo của nhân dân và công tác trinh sát nắm tình hình.
Công an thành phố Cà Mau đã nhanh chóng bố trí lực lượng tổ chức ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên.
Đang có hành vi điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng và nẹt bô rú ga.
Làm ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường Ngô Quyền thuộc khóm 1 phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng chức năng đã tạm giữ 4 xe mô tô vi phạm đưa về cơ quan để xử lý.
Các đối tượng điều khiển phương tiện vi phạm giao thông có tuổi đời còn rất trẻ.
Cả bốn phương tiện đã được thay đổi kết cấu nhằm tăng tốc độ và âm thanh.
Qua làm việc, nhóm thanh thiếu niên đã thừa nhận sai phạm trong việc điều khiển phương tiện lạng lách đánh võng nẹt bô.
Trên các tuyến đường trong nội ô thành phố Cà Mau gây mất trật tự an toàn giao thông.
Vào khoảng 13 giờ chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Long Hồ.
Và công an xã Phước Hậu bắt quả tang một nhóm đối tượng đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tiến hành kiểm tra khu đất trống thuộc ấp Phước Ngươn A, xã Phước Hậu, huyện Long Hồ.
Thì phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền nên tiến hành bắt giữ.
Phát hiện có công an, các đối tượng đã bỏ chạy ra nhiều hướng và 13 đối tượng có liên quan đã bị công an bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm một con gà, nhiều cặp cửa sắt, 11 điện thoại di động và số tiền trên.